Như tin đã đưa, ngày hôm nay hơn 110.000 thí sinh tại thủ đô Hà Nội đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường công lập.
Sáng nay các em bắt đầu môn thi đầu tiên, môn ngữ văn. Vấn đề an ninh an toàn đã được quán triệt và đặt lên hàng đầu.
Tại hơn 200 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí chia làm hai vòng gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho kỳ thi này.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm.
Hơn 6 giờ sáng, nhiều phụ huynh, học sinh đã có mặt. Cùng với đó là lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn, phân luồng giao thông, tránh sự cố xảy ra.

Là một trong những địa phương có số thí sinh dự thi đông nhất cả nước, thành phố Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt, tổ chức kỳ thi đảm bảo nghiêm túc, trung thực và tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh.
Trong đó, công an thành phố đã phân công lực lượng bảo vệ các khâu như ra đề, in sao đề thi, áp tải vận chuyển đề thi.
Bài thi, coi thi, chấm phách, chấm thi, đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy trong và ngoài khu vực thi.
Thi vào của trường Minh Khai là điểm phức tạp về an toàn giao thông, do ở đây chỉ có một tuyến đường đi vào, tuyến đường thì lòng đường nhỏ, hẹp và vỉa hè thì nhỏ.
Nên để đảm bảo về công tác phân luồng cũng như để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông thuận lợi nhất cho các thí sinh đến thi thì công an phường.
Đã bố trí ở hai điểm chốt cách cổng trường 50 m và bố trí điểm cho phụ huynh học sinh gửi xe tại trung tâm văn hóa của quận để không ảnh hưởng đến cái quá trình lưu thông của các cháu.
Tại vòng trong, Công an thành phố Hà Nội bố trí thêm mỗi điểm thi 2 đến 3 cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó, cắt cử thêm lực lượng trực tại các đoạn tường bao quanh các điểm thi có tiếp giáp nhà dân.
Với tính chất cạnh tranh khốc liệt của kỳ thi, có tới hơn 110.000 thí sinh đăng ký dự thi, nhưng chỉ tiêu vào các trường công lập của Hà Nội chỉ là hơn 72.000 học sinh.
Việc tổ chức kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và công bằng, khách quan, đảm bảo chất lượng đầu vào cấp trung học phổ thông là mục tiêu trọng tâm của ngành giáo dục và đào.